Thưa quý vị, tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2023 diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Người phát ngôn Bộ Công an đã lý giải vì sao có sự chênh lệch số tiền hàng trăm tỷ đồng.
Mà công ty Việt Á đã chi hối lộ cho quan chức giữa kết luận điều tra và thông tin ban đầu.
Trả lời câu hỏi của phóng viên báo chí về kết luận điều tra vụ Việt Á.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Sau khi khởi tố vụ án, Phan Quốc Việt và các bị can có liên quan khai công ty này có doanh thu lợi nhuận khoảng 4.000 tỷ đồng.
Số tiền này tương đương khoảng 800 tỷ đồng.
Để chi phần trăm ngoài hợp đồng cho các đơn vị đối tác mua kit xét nghiệm, vật tư y tế.
Giải thích sự tranh lệch giữa số lợi nhuận và khoản tiền chi hoa hồng của Việt Á cho các quan chức.
Khi điều tra ban đầu và trong kết luận điều tra ban hành vào ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Người phát ngôn Bộ Công an nói.
Không thể dùng lời khai.
Ban đầu làm căn cứ đưa vào kết luận điều tra.
Vì trọng chứng hơn trọng lời khai.
Chỉ khi có đủ căn cứ chứng minh Việt đưa tiền cho ai, đưa bao nhiêu tiền.
Cơ quan điều tra mới kết luận.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết vừa phối hợp với người dân bắt giữ một nam thanh niên.
Có hành vi cướp giật tài sản tại cửa hàng vàng.
Theo đó, một nam thanh niên mặc áo phông đen, quần bò.
Xách theo một túi màu đen đi vào cửa hàng vàng trên phố Vũ Xuân Thiều, quận Long Biên.
Tại đây nam thanh niên giả vờ hỏi mua sợi dây chuyền vàng 5 chỉ.
Rồi bất ngờ cầm sợi dây chuyền vàng bỏ chạy.
Theo thông tin ban đầu, đối tượng bị bắt giữ là Lương Văn Toàn.
Sinh năm 1998, quê quán ở Lục Yên, Yên Bái, sống lang thang tại Hà Nội.
Còn liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt giữ Phạm Ngọc Chiến, 49 tuổi, thường trú tại thành phố Cần Thơ.
Và đây là đối tượng chuyên trà trộn vào dòng người đi lễ chùa.
Rồi móc túi trộm cắp tài sản.
Khám xét chỗ ở của Chiến, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ trang phục.
Phương tiện đối tượng sử dụng để gây án gồm 23 chiếc điện thoại di động đã trộm.
Nhưng chưa kịp tiêu thụ.
Qua đấu tranh, Chiến thừa nhận đã trà trộn vào một số ngôi chùa trên địa bàn.
Các huyện Cẩm Mỹ, Long Thành và Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Để móc trộm điện thoại di động của Phật tử.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch đang mở rộng.
Điều tra làm rõ để củng cố hồ sơ xử lý nghiêm minh hành vi phạm tội của đối tượng.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân về tình trạng mất trộm nắp hố ga.
Tại các tuyến đường, khu dân cư trên địa bàn thành phố Thái Nguyên gây mất mỹ quan đô thị.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông, ảnh hưởng tới sinh hoạt đi lại của người dân.
Công an thành phố Thái Nguyên đã khẩn trương xác minh điều tra và nhanh chóng bắt giữ.
Đối tượng gây ra các vụ trộm cắp nói trên.
Đối tượng bị bắt giữ là Nông Văn Tuấn, sinh năm 1993.
Trú tại xã Phúc Hà, thành phố Thái Nguyên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong tháng 8 năm 2000.
Tuấn đã đến các khu vực xã Quyết Thắng và khu đô thị Pisenza, phường Đồng Quẩm.
Phát hiện nhiều nắp hố ga ở giữa đường không có người trông coi.
Sau đó đối tượng đã tháo nắp hố ga mang đi bán.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận đã thực hiện 30 vụ trộm cắp.
Lấy đi 30 nắp hố ga đem bán.
Lấy tiền để sử dụng ma túy.
Hiện công an thành phố Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Nông Văn Tuấn.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có và điều tra mở rộng vụ án.
Cũng từ nguồn tin báo của quần chúng nhân dân đến đường dây nóng.
Của ban giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Một đường dây sản xuất, mua bán và tiêu thụ tiền giả.
Đã bị lực lượng công an đấu tranh triệt phá thành công.
Ngay từ khi tiếp nhận thông tin của vụ án.
Ban giám đốc đã nhận định về tính chất mức độ nguy hiểm của đường dây tội phạm này.
Do đó đã đặt quyết tâm bóc gỡ triệt phá tận gốc và toàn bộ đường dây.
Cho đến nay, ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự.
Và bắt giữ 9 đối tượng trong đường dây này, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Từ nguồn tin được người dân cung cấp đến đường dây nóng.
Về hai thanh niên lưu hành tiền giả tại địa bàn thành phố Hạ Long.
Ban giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã xác lập chuyên án.
Do Phòng An ninh điều tra chủ trì, thực hiện truy xét làm rõ các đối tượng phạm tội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra đã xác định.
Hai nam thanh niên có hành vi tiêu thụ tiền giả là Nguyễn Xuân Thiệp và Phan Mạnh Hùng.
Cùng sinh năm 2005, trú tại thành phố Hạ Long.
Hai đối tượng khai nhận nguồn gốc số tiền giả là mua qua mạng xã hội Facebook. Sau khi mà phát hiện được hai cái đối tượng đó, qua cái công tác đấu.
Tranh khai thác thì đã là lộ ra một cái đường dây là mua bán và sử dụng tiền giả.
Ban chuyên án luôn luôn đặt ra với cái nhiệm vụ là phải xác minh và xác định cho bằng được đối tượng cầm đầu.
Và cũng phải xác định được là cái nơi nào là sản xuất và các trang thiết bị như thế nào.
Phải nói là nhanh chóng và khẩn cấp thì mới có thể là bắt giữ được các cái đối tượng.
Mà đặc biệt nhất là cái xác định được cái đối tượng cầm đầu.
Từ sự chỉ đạo với quyết tâm triệt phá tận gốc toàn bộ đường dây và làm rõ đối tượng cầm đầu.
Ban chuyên án đã khẩn trương vào cuộc và xác định các đối tượng trong đường dây thuộc nhiều địa bàn tỉnh.
Thành phố khác nhau.
Chúng có sự phân công từng công đoạn từ sản xuất, tìm khách hàng tiêu thụ và vận chuyển tiền giả.
Trong quá trình này, các đối tượng liên tục thay đổi chỗ.
Ở địa bàn hoạt động nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Có thể nói rằng là các đối tượng trong vụ án mà chúng tôi đã điều tra ấy.
Chúng có những cái thủ đoạn phải nói là hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Chúng đã sử dụng rất nhiều những cái phương tiện để mà sản xuất ra tiền giả.
Và trong suốt một quá trình để mà liên quan đến sản xuất lưu hành.
Chúng liên tục thay đổi chỗ ở.
Và đặc biệt hơn nữa là chúng sử dụng những cái nick Facebook.
Zalo ảo, rồi là điện thoại là cũng là mang tên của người khác để liên tục coi như thay đổi.
Để nhằm tránh cái sự phát hiện của cơ quan điều tra.
Trong khoảng thời gian rất ngắn.
Ban chuyên án đã làm rõ 9 đối tượng liên quan trong đường dây.
Trong đó, cầm đầu đường dây là Nguyễn Văn Đại, sinh năm 1994.
Hồng Tuấn Thành, sinh năm 2003, cùng chú tại Ý Yên, Nam Định.
Đối tượng Lê Bá Toàn, sinh năm 1993, trú tại Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Đã có một tiền án về tội làm giả tài liệu của.
Cơ quan tổ chức là đối tượng hướng dẫn Đại và Thành cách làm tiền giả.
Khi sản xuất được, Toàn kiếm khách hàng tiêu thụ.
Việc vận chuyển, giao tiền giả toàn thuê các đối tượng khác.
Em gặp Đại thì em trao đổi thẳng luôn là về tiền giả.
Thì em qua chỗ của Đại thì em có thấy là các bạn ấy làm giấy tờ giả.
Thì em có thử các bạn ý.
Vì em cũng có làm, em từng có tiền án về tội giấy tờ giả.
Đấy, các bạn ấy làm xấu.
Thì em bằng cái biết của em thì em có hướng dẫn và có chỉ cho các bạn ấy để các bạn ấy làm lại.
Đến nay, ban chuyên án đã khởi tố vụ án hình sự, bắt 9 đối tượng.
Thu giữ 40 triệu 500 nghìn đồng tiền giả, loại mệnh giá 500 nghìn đồng.
Ngoài ra, đường dây tội phạm này còn làm các loại giấy tờ giả.
Như căn cước công dân, sổ đỏ, bằng tốt nghiệp đại học, cao đẳng.
Ban chuyên án đã thu giữ toàn bộ trang thiết bị, máy móc.
Trong dây chuyền sản xuất tiền giả của các đối tượng này.
Đến thời điểm này thì là chúng tôi đã thu giữ được tổng cộng là hệ thống.
Gồm có cả cái máy in, máy cán và cái cách thức chúng nó sản xuất tiền giả.
Chúng sẽ thống nhất với nhau là đặt hàng là cứ 1 triệu tiền thật.
Thì là được mua được 12 triệu tiền giả.
Và xong đó quy ước thế là chúng sẽ bố trí và giao dịch với nhau.
Để bóc gỡ được tận gốc và toàn bộ đường dây trong thời gian rất ngắn.
Ban chuyên án đã phải huy động tối đa lực lượng.
Làm việc xuyên những ngày nghỉ.
Lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Mặc dù đã có những cảnh báo về việc sử dụng điện bẫy chuột dẫn đến hậu quả chết người.
Tuy nhiên, ở một số địa phương thì tình trạng này vẫn xảy ra.
Đặc biệt là trong giai đoạn lúa của người nông dân đang ở thời kỳ làm đồng.
Thực tế, pháp luật đã nghiêm cấm và đã có những khuyến cáo của các lực lượng chức năng.
Thế nhưng do nhận thức hạn chế, cho rằng việc sử dụng điện bẫy chuột bảo vệ hoa màu đơn giản.
Hiệu quả, ít chi phí nhân công, cho nên vẫn còn không ít người tiếp tục sử dụng mà không biết đến hậu quả khôn lường.
Ngày 25 tháng 8, trên địa bàn xã Liêm Sơn, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Xảy ra vụ việc một nạn nhân tử vong trong tư thế nằm sấp.
Chân đè lên một đoạn dây thép được giải quanh khu vực ruộng lúa.
Nghi là do nạn nhân vướng phải dây điện bẫy chuột bảo vệ lúa gây tử vong.
Trước đó vào ngày 22 tháng 3, mặc dù đã được các lực lượng chức năng đẩy mạnh tuyên truyền cảnh báo.
Về những hiểm họa từ việc bẫy chuột bằng điện.
Nhưng ông Nguyễn Văn Long, trú tại thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Vẫn bất chấp các quy định của pháp luật, cố tình mắc dây điện trần xung quanh ruộng lúa.
Rồi cắm điện để diệt chuột, khiến một người hàng xóm bị vướng vào bẫy điện tử vong.
Lực lượng công an thị trấn thường xuyên xuống cơ sở tuyên truyền cho người dân không sử dụng điện lưới để đánh chuột.
Thứ nhất là dẫn tới cái vi phạm pháp luật, thứ hai dẫn tới cái xảy ra cái án mạng con người.
Nên là từ đó chúng tôi là người dân chúng cùng với lực lượng công an thị trấn.
Cùng với đài truyền thanh tuyên truyền cho nhau để thực hiện tốt trong cái việc coi như là không dùng điện lưới để đánh chuột và đánh cá.
Hiện nay, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Hà Nam, lúa đang trong giai đoạn đầu phát triển.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Không để xảy ra các vụ việc thương tâm từ việc sử dụng điện bẫy chuột.
Lực lượng công an tiếp tục phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về hậu quả, tác hại nguy hiểm của việc bẫy chuột bằng điện.
Việc làm này là hành vi vi phạm pháp luật nếu để xảy ra chết người.
Khuyến cáo đến người dân là khi ra đồng vào ban đêm.
Cần phải chú ý quan sát thật kỹ và sử dụng các biện pháp bẫy chuột sinh học.
Không nghiêm cấm sử dụng các nguồn điện để bẫy chuột.
Và các loại côn trùng, tránh gây nguy hiểm đến tính mạng sức khỏe người khác và gây ô nhiễm môi trường.
Tất cả các hành vi sử dụng điện để bẫy chuột, bẫy côn trùng hoặc bảo vệ tài sản.
Thì đều phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Nếu người nào gây hậu quả chết người thì sẽ phải truy cứu trách nhiệm hình sự về tội giết người theo quy định pháp luật.
Anh chỉ đạo lực lượng công an thị trấn như vậy là làm công tác tham mưu ra các cái văn bản.
Để như vậy là tăng cường công tác tuyên truyền.
Trong cái việc như vậy là nghiêm.
Cấm việc sử dụng đến lưới cũng như là đĩa ắc quy để đánh chuột.
Cũng như là đánh cá để đảm bảo an toàn ngư dân.
Thế và đối với các ban ngành đoàn thể thì như vậy là cũng trực tiếp.
Như vậy tuyên truyền đến như vậy là các đoàn viên, hội viên.
Rồi như vậy trên các cái hội nghị của các cái ban ngành đoàn thể.
Rồi trên hệ thống như vậy là loa truyền thanh.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Người dân cần nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc sử dụng điện an toàn.
Cơ quan công an khuyến khích các hộ dân triển khai những biện pháp.
Bẫy chuột sinh học kết hợp thủ công an toàn hiệu quả.
Đồng thời khuyến cáo người dân khi đi thăm, làm đồng.
Cần chú ý không nên đi vào buổi chiều tối hoặc sáng sớm.
Khi đi cần chủ động mang, mặc các dụng cụ bảo vệ bản thân.
Như ủng, mũ, găng tay và quan sát kỹ lưỡng khu vực cánh đồng.
Thửa ruộng cần làm để tránh vướng vào hệ thống điện giăng bẫy diệt chuột nếu có.
Người dân khi phát hiện các hành vi sử dụng điện để bẫy chuột.
Kích điện đánh bắt cá trái phép cần kịp thời báo qua ứng dụng VNeID.
Hoặc báo cho lực lượng công an nơi gần nhất để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.